Cơ quan an ninh điều tra Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với hai nguyên lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên đầu tư và xây dựng Tân Thuận về hành vi vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Cụ thể, Cơ quan An ninh điều tra Công an tp Hcm đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với ông Trần Công Thiện, nguyên tổng giám đốc.
Và ông Nguyễn Văn Minh, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạng.
Một thành viên đầu tư và xây dựng Tân Thuận.
Theo điều tra ban đầu, hai bị can này bị khởi tố, bắt giam vì liên quan đến sai phạm nghiêm trọng.
Khi bán khu đất rộng hơn 30 hectare tại xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè.
Cho công ty cổ phần Quốc Cường Gia Lai với giá rẻ vào hồi giữa năm hai nghìn mười.